Và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, gần đây cộng đồng mạng đang xôn xao thông tin Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự. Nhiều người rất tò mò về bản thân bà Hằng và đặc biệt hơn cả.
Là về công ty do vợ chồng bà xây dựng và phát triển. Vậy tình cảnh của công ty Đại Nam trước khi bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt như thế nào?
Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Nữ CEO 51 tuổi từng gây xôn xao trên mạng xã hội một thời gian dài khi livestream nhiều vấn đề liên quan đến việc từ thiện của nghệ sĩ Việt.
Bà Hằng cũng thường xuyên chia sẻ về khối tài sản khổng lồ, cũng như thú vui mua sắm kim cương đắt tiền.
Khiến nhiều người tò mò, doanh nghiệp mà bà Hằng leo lái kinh doanh thế nào?
Nữ CEO kiếm tiền ra sao mà thể hiện giàu có đến vậy?
Công ty Đại Nam của bà Nguyễn Phương Hằng mỗi ngày lỗ nửa tỷ, mang 309 sổ đỏ đi thế chấp.
Đăng tải ngày 25 tháng 3 trên tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị thông tin rằng.
Công ty cổ phần Đại Nam được ông Dũng Lò Vôi lập ra năm 1996.
Công ty này hiện đăng ký kinh doanh 127 ngành nghề.
Trong đó hoạt động chính là bất động sản với nhiều quỹ đất lớn tại Bình Dương.
Ha tại khu công nghiệp Sóng Thần 2, gần 534 ha tại khu công nghiệp Sóng Thần 3, khu du lịch Đại Nam 450 ha.
Ngoài ra còn có nhà xưởng, kinh doanh đầu tư cơ sở hạ tầng kỹ thuật khu dân cư, khu công nghiệp thực hiện theo quy hoạch là chính.
Nổi bật nhất trong sự nghiệp của bà Hằng và chồng chính là dự án khu du lịch Đại Nam rộng 450 ha.
Được khởi công từ năm 1999 và phải mất tới gần 10 năm mới hoàn thành để đón khách du lịch.
Theo giới thiệu dự án, tổng vốn đầu tư công trình khu du lịch Đại Nam lên tới 6.000 tỷ đồng.
Và bối cảnh được thiết kế hoàn toàn bởi ông Huỳnh Uy Dũng, ông chủ Đại Nam Corp lúc bấy giờ.
Tháng 5 năm 2020, ông Huỳnh Uy Dũng bất ngờ tuyên bố sẽ ngừng kinh doanh và chuyển vai trò điều hành cho vợ là bà Nguyễn Phương Hằng.
Để tập trung vào công việc thiện nguyện bằng cách bán những tài sản ông đã tạo dựng trong hơn 40 năm qua để giúp đời giúp người.
Nguồn tin trên Vietnamnet cho biết, vốn điều lệ của Đại Nam hết năm 2019 là 207 tỷ đồng.
Trong đó ông Dũng nắm khoảng 99,92%.
Đến cuối năm 2020, Đại Nam có vốn điều lệ đạt 207 tỷ đồng.
Trong đó tới hơn 99% thuộc sở hữu của ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo Zing.vn, giai đoạn 2016 đến 2018, nguồn thu của công ty cổ phần Đại Nam tăng trưởng đều hàng năm.
Năm 2016, doanh thu thuần của chủ sở hữu khu du lịch Lạc Cảnh Đại Nam Văn Hiến ở mức 373 tỷ đồng.
Lãi gộp 320 tỷ đồng, tương ứng với biên lợi nhuận gộp 86%, cao so với một số doanh nghiệp cùng ngành.
Tuy nhiên, công ty báo lỗ sau thuế 51 tỷ đồng.
Các khoản phải chi của Đại Nam là quá lớn.
Đến năm 2018, Đại Nam ghi nhận doanh thu thuần ở mức 454 tỷ đồng, tăng 49 tỷ so với năm trước đó.
Lợi nhuận gộp và lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp cũng được cải thiện, lần lượt đạt 438 tỷ đồng và âm 84 tỷ.
Năm 2019 chứng kiến sự lao dốc nghiêm trọng với kết quả kinh doanh của công ty cổ phần Đại Nam.
Trong khi nguồn thu giảm 10% về 409 tỷ đồng.
Xấp xỉ năm 2017, đạt lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp âm.
đến 154 tỷ đồng.
Tính trung bình, chủ khu du lịch lớn nhất Bình Dương mỗi ngày làm ăn thua lỗ 422 triệu đồng.
Lúc này, lỗ lũy kế của công ty cổ phần Đại Nam đã lớn hơn vốn điều lệ 195 tỷ đồng.
Tại thời điểm 31 tháng 12 năm 2019, tổng cộng nguồn vốn công ty của ông Dũng Lò Vôi đạt 4.475 tỷ đồng.
Trong đó nợ ngắn hạn 755 tỷ đồng, nợ dài hạn 3.915 tỷ đồng.
Không thể cải thiện tình hình kinh doanh ở những năm kế tiếp.
Các khoản lỗ ngày càng phình to, lại đè nặng thêm nữa.
Và tới cuối năm 2020, vốn chủ sở hữu của Đại Nam đã âm gần 344 tỷ đồng, theo Vietnam Finance.
Cũng tại thời điểm cuối năm 2020, công ty này có hơn 6.500 tỷ đồng nợ phải trả.
Nhằm huy động thêm nguồn lực nuôi hoạt động kinh doanh.
Từ năm 2020, Đại Nam bắt đầu đẩy mạnh vay nợ dài hạn với 541,4 tỷ đồng.
Cao hơn rất nhiều mức 3 tỷ đồng cùng kỳ.
Cuối tháng 11 năm 2021, Đại Nam đã đi vay.
Trái phiếu để làm dự án.
Cụ thể, công ty phát hành 180 tỷ đồng trái phiếu với mục đích đầu tư xây dựng nhà xưởng cho thuê số 2.
Thuộc khu công nghiệp Sóng Thần 3, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Không chỉ khu du lịch gặp khó khăn, một số dự án của Đại Nam như khu nhà ở Đại Nam.
Hay khu dân cư Đại Nam tại mặt tiền đường quốc lộ 13, thị trấn Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Không được khách quá mặn mà.
Tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị cho biết dự án khu nhà ở Đại Nam.
Có quy mô 105,8 ha do công ty cổ phần Đại Nam làm chủ đầu tư.
Với tổng vốn đầu tư hơn 2.300 tỷ đồng.
Thời điểm mở bán dự án vào cuối năm 2018, khu dân cư Đại Nam được kỳ vọng sẽ phát triển.
Thúc đẩy thị trường bất động sản huyện Chơn Thành nói riêng và của cả tỉnh Bình Phước nói chung.
Bởi thị trường chưa có một dự án quy mô đầu tư bài bản.
Tuy nhiên, khu dân cư đã không được khách mua nhiều.
Nguồn tin của VTC News cho biết, năm 2021, công ty cổ phần Đại Nam đã thế chấp.
ba trăm linh chín tỷ đồng
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ đỏ, dự án khu nhà ở Đại Nam.
Phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tại văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bình Dương.
Về việc mang sổ đỏ đi thế chấp vay ngân hàng, bà Phương Hằng cũng từng đăng đàn cho rằng.
Đây không phải việc quá cá biệt.
Ngoài công ty cổ phần Đại Nam, bà Nguyễn Phương Hằng còn tham gia cùng chồng.
Tại nhiều doanh nghiệp khác.
Bà cũng là cổ đông sáng lập nắm giữ 20% tương đương phần vốn góp cổ phần.
Tại công ty Group Đại Nam, thành lập năm 2020, với ngành nghề chính là sản xuất găng tay.
Vốn điều lệ 180 tỷ đồng do ông Dũng Lò Vôi làm chủ tịch.
Bản thân ông Dũng sở hữu 30% cổ phần tại Group Đại Nam.
Vợ chồng ông Dũng, bà Hằng cũng đồng sáng lập công ty cổ phần xử lý nước thải.
Hoàng Hữu Huỳnh cuối năm 2018 với vốn điều lệ 99 tỷ đồng.
Mỗi người sở hữu 15% cổ phần doanh nghiệp.
Trong lần livestream hồi tháng 10 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng từng chia sẻ.
Vợ chồng bà đã thế chấp tài sản để vay 300 tỷ đồng xây nhà máy sản xuất oxy.
Dự án này được triển khai trong thời điểm dịch COVID-19 diễn biến rất phức tạp.
Thông tin này khi đó khiến dư luận quan tâm bởi bà Hằng chưa từng giấu giếm.
Về khối tài sản khủng của hai vợ chồng.
Liên quan đến việc bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bị bắt tạm giam. Trả lời báo chí ngày 25 tháng 3, ông Võ Kim Thanh.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam cho biết, công ty vẫn hoạt động bình thường.
Khu du lịch Đại Nam vẫn mở cửa đón khách.
Báo Lao động Thủ đô với bài viết Ai điều hành Đại Nam sau khi bà Nguyễn Phương Hằng bị tạm giam?
dẫn lời Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam cho biết.
Tôi mới nắm thông tin vụ việc chị Hằng trên báo đài.
Về công việc ở công ty vẫn hoạt động bình thường, không bị gián đoạn.
Khu du lịch vẫn mở cửa đón khách, người điều hành công ty tạm thời sẽ là.
Anh Dũng, Huỳnh Uy Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam.
Liên quan đến sự việc này, luật sư Trần Minh Cường.
Giám đốc điều hành công ty luật Solution Partner cho biết.
Trong trường hợp bà Nguyễn Phương Hằng là đại diện pháp luật của Công ty Cổ phần Đại Nam.
Nhưng chưa có giấy ủy quyền cho người khác.
Thì hội đồng cổ đông, hội đồng quản trị sẽ tổ chức cuộc họp bất thường.
Để bầu ra nhân sự mới tạm điều hành công ty.
Trong giai đoạn đó, sẽ thực hiện các thủ tục pháp lý cần thiết.
Để thay đổi người đại diện pháp luật.
Luật sư Cường cho hay, nếu bà Nguyễn Phương Hằng không phải là người đại diện pháp luật.
Của công ty Đại Nam thì người đại diện pháp luật của công ty Đại Nam.
Sẽ có những quyết định điều động nhân sự để bổ sung vào vị trí của bà Hằng.
Nhằm tiếp tục vận hành mà không ảnh hưởng đến công ty.
Như đã đưa tin tối 24 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm hại lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Công an tp hcm nhận định bà Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân.
Sử dụng chức năng của mạng xã hội và internet để tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp.
Nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư người khác.
Trong đó sử dụng ngôn từ mang tính chất nhục mạ danh dự, nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Trước đó, ngày 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định.
Tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Từ ngày 16 tháng 2 đến 29 tháng 4 để xác minh và điều tra liên quan đơn tố cáo.
Của một số cá nhân đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Từ năm 2021 đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đang thụ lý đơn thư của nhiều cá nhân.
Tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng, gồm nhà báo Nguyễn Đức Hiển, nhà báo Đặng Thị Hàn Ni.
Bà Đinh Thị Lan, ca sĩ Vy Oanh, vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên Công Vinh.
Các cá nhân trên tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng về các hành vi đưa tin sai sự thật.
Vu khống làm nhục người khác, lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền.
Lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thưa quý vị và các bạn, bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt là thông tin được cộng đồng mạng quan tâm nhất trong những giờ qua.
Tuy nhiên, về phần doanh nghiệp Đại Nam, theo lời ông Võ Kim Thanh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Thì công ty cũng như khu du lịch Đại Nam vẫn mở cửa và đón khách bình thường.
Và người điều hành tiếp tục sẽ là ông Dũng, chồng bà Nguyễn Phương Hằng.
Những thông tin liên quan sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật ở các video tới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.